Xuất phát từ ý tưởng hỗ trợ bà con quê hương bớt đi những khó khăn, hạn chế tiếp xúc để đề phòng với dịch bệnh COVID-19.
Anh Phan Văn Đức ở thôn Châu Lâm, xã Bình Trị, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam cùng các mạnh thường quân đã thành lập mô hình phiên chợ không đồng.
Nơi những người nghèo và cận nghèo đến và mang về những rau củ quả và những nhu yếu phẩm thiết yếu mà không hề tốn tiền.
Phiên chợ không đồng được diễn ra dưới hình thức lưu động, số hàng hóa là lương thực, thực phẩm và các nhu yếu phẩm, nước sát khuẩn tay, khẩu trang.
Được các thành viên trong nhóm trở đến để cấp phát tận tay cho các hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Khi đi chợ, người dân được phát phiếu và giữ đúng khoảng cách để bảo đảm an toàn.
Tôi đi chợ phiên đồng là tôi rất thấy là chợ phiên đồng cho bón là đầy đủ, không thiếu một bữa ăn trong gia đình tôi là đầy đủ hết, là tôi rất mừng.
Cô biết sáng nay là cho cái cận nghèo và hộ nghèo khó khăn dịch Covid-19.
Cô tới đây là những cái gì là cô cần cô mới lấy, cái gì cô không cần cô nhường cho bà con khó khăn.
Phiên chợ không đồng đã thu hút 60 hộ gia đình với 1,5 tấn rau củ, cá, trứng và hàng trăm.
Hộp sữa, nước sát khuẩn, khẩu trang đến tay bà con nghèo.
Đây là những lương thực thực phẩm được hội anh chị em doanh nghiệp ở xã Bình Minh, huyện Thăng Bình.
Cung cấp từ tối hôm trước và dạng sáng sớm mang đi để cấp phát.
Nên hàng hóa tươi ngon, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Lúc đầu là nhờ một mạnh thường quân ở Đà Lạt đó đã hỗ trợ rất là nhiều hàng, hàng tấn.
Nên mình nghĩ là số lượng đó sẽ cho mình không thể phân phát đi cho từng hộ gia đình được.
Nên mình đã suy nghĩ ra chợ không đồng.
Với mong muốn là mang tất cả thực phẩm của Mạnh Thường Quân gửi đến tất cả mọi người.
Ai cũng có dùng, đó là chút tình để giúp đỡ mọi người trong lúc khó khăn.
Từ cuối tháng 7 đến nay đã có 5 phiên chợ không đồng được nhóm thiện nguyện Phan Đức.
và các mạnh thường quân tổ chức tại nhiều xã của huyện Thăng Bình.
Đến nay hơn 10 tấn nhu yếu phẩm đã được phân phát cho hàng trăm hộ dân ở huyện Thăng Bình.
Việc làm này rất thiết thực, càng có ý nghĩa hơn trong thời điểm nhiều gia đình.
Rơi vào hoàn cảnh khó khăn bởi ảnh hưởng của dịch bệnh covid.